Khoảng 9 giờ sáng nay 11 tháng 12, trong lúc trục vớt container trong khoang con tàu bị chìm trên sông lòng tàu.
Huyện Cần Giờ, tp Hcm thì bất ngờ sự cố đã xảy ra khiến cho ba thợ lặn đang thực hiện công việc trục vớt bị mất tích.
Cụ thể, trong lúc các thợ lặn đang trục vớt container trong khoang tàu Vietsun Integrity, bất ngờ tín hiệu cấp cứu báo liên tục.
Lập tức một số thợ lặn còn lại được điều động nhanh chóng tiếp cận vào trong khoang tàu, cứu được hai thợ lặn lên mạng tàu an toàn.
Nhưng cả hai có biểu hiện rơi vào trạng thái hôn mê. Bất ngờ một số container bị đứt cáp lật nhào, đè lên ba thợ lặn đang dưới mặt nước.
Hiện cả ba đang mất tích. Đến 10 giờ cùng ngày, một trong hai thợ lặn đã tỉnh, một người còn lại hôn mê.
Được biết, cả năm thợ lặn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hải Thái Bình Dương đang làm việc trục vớt tàu và số container bị chìm.